Vận chuyển gần 2.000 viên ma túy tổng hợp, một đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Sơn La phối hợp với công an huyện Sông Mã phát hiện bắt giữ vào ngày hôm qua.
Đối tượng bị bắt là Lường Văn Phương, trú tại bản Phòng Sài, xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ là 1.897 viên ma túy tổng hợp, hai gói heroin, một điện thoại cùng một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phương khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về để sử dụng và bán kiếm lời.